Trong số 6 người bị khởi tố, cơ quan công an đã bắt tạm giam 3 người.
Trước đó, chủ sở hữu của trung cư cũng đã bị khởi tố tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo giấy phép xây dựng được cấp, đây là công trình nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã xây dựng thành trung cư mini cao 10 tầng, chia thành 45 căn hộ để bán.
Đêm ngày 12 dạng sáng ngày 13 tháng 9 năm 2023 thì xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
công an đã bắt tạm giam ba người
Nẵng vừa phát hiện và bắt quả tang nhiều vụ mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào chiều ngày 28 tháng 1, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ trong nhà của Huỳnh Lai.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn khoảng 1 viên thuốc lắc, 0,5 kg ketamin.
Đấu tranh mở rộng, các trinh sát tiếp tục bắt giữ Nguyễn Quang Trường.
Người nhận ma túy để cất giấu và mang đi tiêu thụ giúp Lai, thu giữ hai gói ketamin.
Đến dạng sáng ngày 29 tháng 1, tại một khách sạn thuộc quận Sơn Trà.
Lực lượng công an bắt quả tăng 5 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ thuốc lắc và ketamin cùng nhiều tăng vật liên quan.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trú tại thành phố Nha Trang.
Về hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vào chiều ngày 30 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và phát hiện đối tượng là nữ giới 30 tuổi.
Đang chuẩn bị 8 kiện hàng, bên trong có chứa 7 kg đạn và một linh kiện lắp ráp súng để đưa cho đơn vị vận chuyển.
Đối tượng khai nhận số đạn và súng trên là do chồng của mình tự chế tạo để bán.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, tổ công tác phát hiện nhiều bộ phận linh kiện của súng.
Sáu hộp đạn trì các loại cùng nhiều máy móc để chế tạo súng.
Những linh kiện này các đối tượng mua trên mạng, còn đạn trì thì tự sản xuất.
Vào ngày hôm qua, Hội đồng tiêu hủy vũ khí công cụ hỗ trợ huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức tiêu hủy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đã tiếp nhận và thu hồi trong nhân dân và các nguồn xử lý khác.
Cụ thể, hội đồng tiêu hủy đã kiểm tra phân loại toàn bộ số vũ khí công cụ hỗ trợ và tiến hành tiêu hủy.
Vũ khí công cụ hỗ trợ các loại, gần 500 bệ pháo.